Vào tối ngày hôm nay 21 tháng 3, Bộ Y tế đã công bố thêm 2 ca bệnh mới, nâng tổng số người mắc COVID-19 tại Việt Nam lên 94 bệnh nhân.
Nam bệnh nhân số 93, 20 tuổi, trú tại Đống Đa, thành phố Hà Nội, là sinh viên du học tại Hungary, nhập cảnh qua sân bay Nội Bài vào ngày 18 tháng 3.
Bệnh nhân số 94 là nữ 64 tuổi, trú tại thành phố Bắc Giang, sang Cộng hòa Séc thăm con gái từ ngày 29 tháng 2 cho đến ngày 17 tháng 3.
Và kết quả xét nghiệm sàng lọc của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội ghi nhận hai bệnh nhân nói trên đã dương tính với virus SARS-CoV-2 vào ngày 20 tháng 3.
Hiện tại hai bệnh nhân đang được cách ly và điều trị tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở Đông Anh, tình trạng sức khỏe ổn định.
Thưa quý vị và các bạn.
phải coi việc chống dịch covid mười chín
Là nhiệm vụ chính trị quan trọng, cấp bách với tinh thần chống dịch như chống giặc mà Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chỉ đạo.
Trong thời gian vừa qua, thì Bộ Công an đã huy động lực lượng, phương tiện phù hợp với các cấp độ dịch, tập trung thực hiện nghiêm túc quyết liệt, không e ngại, tuyệt đối không lơ là.
Chủ quan trong công tác phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Và một trong những nhiệm vụ được một số công an đơn vị triển khai ngay đó là việc sản xuất trang cấp khẩu trang, nước rửa tay sát khuẩn.
Cùng với các thiết bị cần thiết khác để phục vụ cho công tác phòng chống dịch bệnh. Thì hiện nay đã là 20 giờ, nhưng mà tất cả cán bộ công nhân viên của công ty 19 tháng 5 nói chung, cán bộ công nhân viên của chi nhánh Chiến Thắng nói riêng đang rất miệt mài hăng say làm việc. Đấy, các chị ở đây là hầu hết là đã phải nhờ chồng và có thể là bố mẹ ở nhà.
Để thu xếp công việc gia đình. Có những chị đã phải đưa cả con đến nơi làm việc. Có những chị thì bị ngã xe, chân sưng đau nhưng vẫn cố gắng đến xưởng làm việc.
Để góp một phần công sức của mình vào cái công cuộc sản xuất khẩu trang để phục vụ cho toàn ngành.
Từ hơn 2 tuần nay, không khí sản xuất tại đây luôn tất bật. Nhiều người đã có quen với hình ảnh này.
Bởi vì tăng ca nên một số chị em đã phải mang con tới đây. Có chị mới bị ngã đau chân nhưng vẫn không rời máy may.
Tất cả đều là để đảm bảo sản xuất khẩu trang vải kháng khuẩn, kịp thời cấp phát cho cán bộ chiến sĩ.
Nhà tôi cách đây khoảng tầm 20 cây, nhưng mà chúng tôi vẫn phải sắp xếp là sáng dậy đi chợ sớm.
Và tối về chúng tôi dọn dẹp việc nhà. Xong vì nhà trường cho học sinh nghỉ nên tôi phải mang con đến đây.
Còn tại phòng hóa học nghiệp vụ.
Viện Khoa học Công nghệ Bộ Công an. Từ hàng tháng nay, đơn vị này đã bắt tay vào nghiên cứu, chế tạo nước rửa tay khô sát khuẩn.
Từ phòng thí nghiệm này đã có hàng vạn chai nước rửa tay sát khuẩn được cấp phát miễn phí đến công an một số đơn vị địa phương.
Với vai trò xung kích sáng tạo của tuổi trẻ, đoàn viên thanh niên chi đoàn với năng lực chuyên môn nghiệp vụ và các trang thiết bị, máy móc thiết bị đã được đầu tư.
Thì chi đoàn thanh niên phòng khoa học nghiệp vụ đã đăng ký công trình thanh niên với chủ đề.
Nghiên cứu chế tạo thành phẩm dung dịch nước rửa tay khô sát khuẩn.
Sản phẩm đã được Viện Kiểm nghiệm thuốc Trung ương, Tổng cục Đo lường Chất lượng Việt Nam kiểm nghiệm đánh giá cho kết quả tốt.
Sản phẩm đã trang cấp miễn phí tới toàn bộ cán bộ chiến sĩ viện H09.
Cũng như trang cấp miễn phí tới Ban Thường vụ Đoàn Thanh niên Bộ Công an, Ban Thường vụ Trung đoàn cùng với một số công an các đơn vị.
Chúng tôi đã tích cực chủ động trong cái việc mà triển khai đưa vào sản xuất và ứng dụng trong ngành.
Và tiếp tục mở rộng ra ngoài thị trường thì với cái khả năng tốt nhất tối đa có thể của đơn vị.
Hy vọng sẽ góp phần chung sức cùng toàn Đảng, toàn dân đẩy mạnh cái việc đẩy lùi cái dịch Covid-19.
Trước những diễn biến phức tạp của dịch bệnh, Bộ Công an đã chủ động nghiên cứu.
Định hướng các doanh nghiệp an ninh có khả năng sản xuất trang thiết bị phòng chống dịch covid mười chín.
Để chủ động tiếp cận sớm trước khó khăn.
Đến nay, việc cấp phát khẩu trang và các thiết bị cần thiết khác đến các đơn vị trong toàn lực lượng.
Cũng đang được gấp rút triển khai với thời gian nhanh nhất, tạo điều kiện để các lực lượng hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.